Tỉnh đoàn Quảng Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 85 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và tuyên dương 40 cán bộ đoàn viên tiêu biểu.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trong chặng đường 85 năm qua.
Những năm gần đây, hưởng ứng các phong trào thi đua do Trung ương Đoàn phát động.
Cán bộ đoàn viên thanh niên tỉnh Quảng Nam đã có những việc làm cụ thể.
Thiết thực trong lao động sản xuất, sinh hoạt, góp phần đắc lực vào quá trình phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đã trao tặng kỷ niệm chương vì thế hệ trẻ cho các đồng chí lãnh đạo.
Và cán bộ đoàn có nhiều đóng góp cho sự phát triển giáo dục, đào tạo, bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Trao bằng khen của Trung ương Đoàn cho 8 tập thể và tuyên dương 40 cán bộ, đoàn viên tiêu biểu.
Có thành tích xuất sắc trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Tỉnh đoàn Quảng Nam cũng đã trao 20 suất học bổng, mỗi suất 500.000 đồng cho các em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.